Ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục thống kê thiệt hại và khắc phục hậu quả do trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy vừa xảy ra trên địa bàn huyện Định Quán.
Tối ngày 12 tháng 10 đã xảy ra mưa rông kèm lốc xoáy trên diện rộng tại huyện Định Quán, làm một số căn nhà bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu bị thiệt hại, cây lâu năm bị ngã đổ.
Ngoài ra, mái tôn của nhà dân ở xã Túc Trưng bị tốc lên đường dây điện hạ thế, làm 600 hộ gia đình mất điện.
Ngay sau đó, ngành điện đã xuống hiện trường khắc phục sự cố. Quân đội, công an, dân quân địa phương cũng đã được huy động để giúp người dân khắc phục hậu quả.